Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài Vấn đề quyền con người dưới tác động của công nghệ thông tin ở Việt Nam hiện nay của tiến sĩ Vũ Duy Duẩn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
thiết bị điện tử ngày nay được sử dụng những hình ảnh thu được sẽ xâm hại đến các quyền cá nhân
thiết bị điện tử ngày nay được sử dụng những hình ảnh thu được sẽ xâm hại đến các quyền cá nhân
Cá nhân đã chuyển đổi giới tính có quyền, nghĩa vụ đăng ký thay đổi hộ tịch theo quy định của pháp luật về hộ tịch.
Có các quyền thân nhân phù hợp với giới tính đã được chuyển đổi theo quy định của bộ luật này và luật khác có liên quan.
Tuy Bộ luật Dân sự thừa nhận việc chuyển đổi giới tính, nhưng hành lang pháp luật cho việc chuyển đổi giới tính vẫn chưa được xây dựng.
Nguyên nhân là việc chuyển đổi giới tính liên quan đến những yêu cầu và điều kiện khác nhau về độ tuổi, tình trạng hôn nhân, các vấn đề về an sinh xã hội, y tế.
Và nhiều vấn đề xã hội khác.
Pháp luật nước ta cần ghi nhận vấn đề này nhằm đáp ứng nhu cầu của một bộ phận trong xã hội.
Đồng thời cũng bảo đảm tính thận trọng phù hợp với thông lệ quốc tế và không trái với truyền thống, phong tục tốt đẹp của dân tộc.
Điện thoại thông minh smartphone đã và đang là phương tiện hai trong một do thống nhất tính chất tư liệu tiêu dùng.
Giải trí, tìm hiểu thông tin.
Và tính chất tư liệu sản xuất trong thời đại kinh tế tri thức, phổ biến và truyền tải tri thức, mua sắm hàng hóa tại nhà, nơi làm việc, nơi nghỉ dưỡng, thanh toán ngân hàng.
Nhưng phần lớn người dùng nước ta chưa có kiến thức và thật sự am hiểu về bảo mật khi dùng smartphone.
Trong khi đó đây lại là mảnh đất màu mỡ cho mã độc, ứng dụng độc hại và tội phạm mạng trục lợi theo nhiều cách.
Thực tế, ngày càng có nhiều mã độc nhằm vào người sử dụng smartphone để đánh cắp thông tin.
Thống kê mới nhất của công ty an ninh mạng.
Bkav cho thấy hơn 22% smartphone, khoảng hơn 4 triệu smartphone ở nước ta từng bị lây nhiễm mã độc.
Hiện nay Việt Nam đang thực hiện đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt tại Việt Nam giai đoạn hai nghìn.
Ban hành kèm theo quyết định số 2545 QĐ-TTg ngày 30 tháng 12 năm 2016 của Thủ.
Tướng Chính phủ.
Internet đã thay đổi cách thức mua sắm của người tiêu dùng.
Tỷ lệ lớn thương mại điện tử đã và sẽ đến từ điện thoại thông minh với hàng triệu người dùng để xem và mua sắm hàng hóa tại nhà.
Nơi làm việc, trong các nhà hàng, sân bay, nhà ga, phố đi bộ vào bất kỳ giờ nào trong ngày.
Nhưng các loại virus mã độc và phương thức tấn công lừa đảo trực tuyến đang gây tác hại không nhỏ cho việc thực hiện quyền thương mại và thanh toán điện tử.
Những thông tin cá nhân người dùng cũng trở thành thứ hàng hóa được săn đón.
Vì các nhà cung cấp cần biết về nhu cầu tiêu dùng và dự báo thị trường.
Đó là cơ hội cho giới tội phạm mạng thu lời bất chính.
Các nhà cung cấp sản phẩm dịch vụ hàng hóa có thể mua lại thông tin người dùng từ các hacker.
Và chính họ cũng đối mặt với nguy cơ bị lừa đảo trên mạng.
Trong số các tội phạm mạng, lừa đảo tài chính là một trong những cách phổ biến nhất để ăn cắp thông tin thẻ thanh toán và các thông tin về các tài khoản ngân hàng trực tuyến.
Kẻ gian không cần đến phần mềm.
Độc hại vì chỉ với kỹ năng phát triển web và lợi dụng tâm lý người dùng vẫn có thể tiến hành lừa đảo.
Về phía người dùng, việc tìm thông tin trên các trang web tiết kiệm được thời gian đi lại, dễ dàng có thông tin về hàng hóa và chính sách của nhà cung cấp.
Nhưng đây lại là cơ hội thuận lợi cho giới tội phạm mạng khai thác và tìm mọi cách đánh cắp thông tin của người dùng.
Các chuyên gia của Kaspersky Lab đã phân ra ba dạng đánh cắp thông tin của người dùng là.
Ngân hàng thanh toán điện tử.
Và cửa hàng mua sắm trực tuyến.
Giới tội phạm có xu hướng đầu tư nhiều nguồn lực vào việc phát triển phần mềm độc hại như vậy, đồng thời phát triển nhiều kỹ thuật tinh vi để nhanh chóng lây nhiễm và lẩn tránh các sản phẩm chống diệt virus.
Không dừng ở đó, thời gian gần đây xuất hiện và ngày càng gia tăng của mã độc trực tiếp tống tiền.
Các nạn nhân phải trả tiền chuộc bằng tiền ảo, bitcoin mới lấy lại được dữ liệu.
Trước tình hình trên.
Ngay đầu năm 2000.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đã có chỉ thị yêu cầu các đơn vị thuộc Ngân hàng Nhà nước, các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán và các tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán đẩy mạnh hoạt động quản lý, giám sát đối với loại hình, phương tiện, hệ thống thanh toán điện tử mới tại Việt Nam, nhằm tăng cường bảo đảm an ninh, an toàn trong thanh toán điện tử và thanh toán thẻ tín.
Các mạng xã hội, blog, web cá nhân hấp dẫn ở chỗ mở cho mỗi cá nhân cơ hội giao lưu với thế giới bên ngoài và bày tỏ chính kiến, một nhu cầu không có điểm dừng.
Chỉ trong vài năm, sự ra đời và lớn mạnh của thông tin xã hội đã thay đổi cách tiếp cận thông tin của công chúng. Họ không chỉ là người đón nhận thông tin mà còn là người phát tán thông tin và tham gia phát triển thông tin.
Đến thời điểm tháng 1 năm 2015, theo thống kê của.
Wesocial.net, người Việt Nam đang đứng thứ tư trên thế giới về thời gian sử dụng Internet với 5,2 giờ mỗi ngày, chỉ sau Philippines đứng đầu là 6 giờ, tiếp đó là Thái Lan với 5,5 giờ và Brazil là 5,4 giờ một ngày.
Người Việt Nam sử dụng Internet cũng đứng thứ 9 về số thời gian trung bình dành cho mạng xã hội là 3,1 giờ mỗi ngày, đứng thứ 22 trên thế giới tính theo dân số về số người sử dụng mạng xã hội là.
Trong đó Facebook là mạng xã hội được sử dụng thông dụng nhất.
Hiện nay, hầu hết mọi người đều thích đăng ảnh, xem ảnh, video về trẻ con. Mọi người đều vui vẻ và những đứa trẻ cũng chưa đủ lớn để đưa ra bất kỳ phản ứng đáng kể nào.
Việc đăng ảnh riêng tư, giấy khai sinh, chứng minh nhân dân, tình trạng sức khỏe, hộ chiếu, bảng điểm, bằng đại học, tin buồn, ốm đau, chết, cướp bóc, giết người, hiếp dâm, kể cả thông tin sinh trắc học.
Dấu vân tay dùng để mở smartphone.
Diễn ra phổ biến và là một phần của thông tin xã hội.
Hệ quả là hồ sơ của các cá nhân bị chia sẻ công khai và trở thành đề tài đàm tiếu có tính xúc phạm trong đời sống thường nhật, đặc biệt trên hệ thống báo chí và Internet.
Bất luận hậu quả tâm lý là tốt hay xấu, việc đăng tải thông tin cá nhân là hoàn toàn vi phạm quyền riêng tư của họ, đặc biệt đối với trẻ em, học sinh, sinh viên, người khuyết tật hay người yếu thế nói chung.
Nếu chúng ta không được phép đăng ảnh riêng tư của một.
Người trưởng thành lên mạng, thì tại sao chúng ta lại có quyền làm như thế với các con mình?
Phải chăng một đứa trẻ thì có ít quyền riêng tư hơn một người lớn? Và khi lớn lên, chúng sẽ đối diện và chịu hậu quả như thế nào?
Với những thông tin hình ảnh thời thơ bé đã bị cha mẹ dùng quyền của mình tung lên mạng.
Quyền riêng tư của trẻ em, thiếu niên và thanh niên không chỉ là vấn đề bức xúc ở Việt Nam mà ở mọi nơi trên thế giới có kết nối với mạng Internet.
Ở nhiều quốc gia.
Chẳng hạn, điểm kiểm tra, thi của học sinh sinh viên được phát riêng cho từng người, không ai biết điểm của ai.
Nếu phải dán công khai thì thông tin được công bố chỉ bao gồm điểm và mã số của từng người, và mã số này cũng là bí mật của họ, không ai biết mã số của ai.
Mỗi học sinh sinh viên được cấp một tài khoản riêng để tra cứu điểm thi của mình và những thông tin này hoàn toàn được bảo mật.
Ở Mỹ vào năm 1900.
Đã phải áp dụng luật về quyền giáo dục gia đình và quyền riêng tư.
Với những quy định ngặt nghèo về các thông tin của học sinh sinh viên.
Đạo luật này nghiêm cấm tất cả các hành vi để lộ bất cứ thông tin nào về điểm số hay thành tích và những thông tin riêng tư khác của học sinh, sinh viên.
Với bất cứ ai ngoại trừ học sinh sinh viên đó và chính cha mẹ của họ, nếu học sinh sinh viên dưới 18 tuổi.
Giáo viên cũng không được phép thảo luận về năng lực học tập của bất cứ sinh viên đại học nào với bất cứ ai khác mà không được phép của sinh viên đó.
Theo Bộ luật Dân sự sửa đổi năm 2015 và Luật An ninh, Thông tin mạng tháng 7 năm 2015.
Nếu bí mật đời tư của công dân bị xâm phạm thì cá nhân có quyền trình báo cơ quan công an để ngăn chặn hành vi này.
Đồng thời ngăn chặn việc phát tán những thông tin đó hoặc có quyền yêu cầu tòa án ra quyết định buộc người vi phạm, cơ quan tổ chức, cá nhân có liên quan.
Phải thu hồi, tiêu hủy, chấm dứt việc sử dụng hình ảnh, bồi thường thiệt hại và áp dụng các biện pháp xử lý khác theo quy định của pháp luật.
Người thực hiện hành vi quay lén có thể bị xem xét xử lý hình sự về tội làm nhục người khác hoặc truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy nếu cố tình chia sẻ, phát tán hình ảnh có nội dung nhạy cảm của người khác.
Người vi phạm có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 20 năm tùy theo mức độ vi phạm.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Vấn đề quyền con người dưới tác động của công nghệ thông tin ở Việt Nam hiện nay của tiến sĩ Vũ Duy Duẩn.
Bài đăng trên tạp chí Cộng sản.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.